Bản tin dịch COVID-19 tối ngày 30 tháng 8 của Bộ Y tế cho biết trong ngày đã có 9.014 bệnh nhân khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi đến nay là 228.816 ca.
Số ca mắc mới là 14.224 ca, trong đó Bình Dương đang có số ca mắc nhiều nhất với 6.050 ca.
Trong ngày 29 tháng 8 đã có 262.038 liều vaccine COVID-19 được tiêm.
Nâng tổng số liều vaccine đã được tiêm là 19 triệu
Và trong ngày thì Bộ Y tế đã tiếp nhận 250.800 liều vaccine phòng COVID-19 của AstraZeneca và vaccine Moderna.
Do chính phủ Cộng hòa Séc.